Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố thêm tội danh giết người.
Đối với đối tượng Lê Văn Thiện, 35 tuổi, trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã nhiều lần dùng súng và dao truy sát một người phụ nữ.
Theo điều tra ban đầu, năm 2017, Thiện vào tỉnh Đắk Lắk sống lang thang và đến ở nhờ một người quen.
Tại xã Yà Tiêu, huyện Chư Quynh, gần nhà của một người phụ nữ.
Trong quá trình sinh sống giữa Thiện và chị này đã xảy ra nhiều mâu thuẫn và Thiện nảy sinh ý định giết người.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện cầm hai con dao đến nhà chém người phụ nữ và em trai của nạn nhân.
Gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắc và bị khởi tố về tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắc và tiếp tục đến nhà bắn hai phát.
Sượt ngoài da nạn nhân gây thương tích.
Và sau đó tiếp tục đuổi theo truy sát rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình lẩn trốn, Thiện liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Vào ngày 10 tháng 3, xác định Thiện xuất hiện tại một lán trại của người dân ở huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Nên đã bị lực lượng công an tổ chức vây giáp bắt giữ thành công, thu giữ một khẩu súng.
Năm viên đạn và hai cây dao rượu.
Thiện khai nhận đã mua khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia ở khu vực biên giới.
Với giá 6 triệu 500 ngàn đồng.
Với hành vi dùng súng truy sát người phụ nữ, Thiện đã bị phòng cảnh sát hình sự công an dùng dao chém nhiều nhát.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã khởi tố thêm về hành vi giết người.